Thời gian gần đây, trên địa bàn thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu liên tiếp xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản.
Thủ đoạn của bọn tội phạm hết sức manh động và táo tợn, gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Bạc Liêu.
Khi đang lưu thông trên đường từ nhà đến cơ quan thì chị Trần Thị My, ngụ phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Bất ngờ bị hai thanh niên đeo bám rồi giật chiếc giỏ sách, trong đó có số tiền 15 triệu đồng và một số tài sản khác có giá trị.
Đồng thời các đối tượng hất chị ngã xuống đường để tẩu thoát.
Trong khoảng thời gian từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố Bạc Liêu đã xảy ra 25 vụ cướp giật tài sản.
Gây hoang mang cho người dân mỗi khi ra đường.
Trước tình hình đó, Công an thành phố Bạc Liêu đã xây dựng kế hoạch tập trung lực lượng điều tra giả soát.
Tổ chức tuần tra trên các tuyến địa bàn trọng điểm, phát động phong trào quần chúng cung cấp thông tin tố giác tội phạm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an thành phố Bạc Liêu đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Huỳnh Hoài Hận và Dương Thành Có.
Đều trú ở phường 5 thành phố Bạc Liêu.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã thực hiện chót lọt 15 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Mà nạn nhân đều là phụ nữ và học sinh.
tại cái trường nồcho th chuyển vật dự định vận diện chung hai nghìn mười sáu của tp bạc
Giật xong thì em với có tẩu thoát. Cái nạn nhân là đối tượng nhắm đến là đa phần.

Người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, tự bảo vệ tài sản của mình.
Nhất là nên cất tài sản có giá trị vào cốp xe và không nên để tài sản ở những vị trí mà tội phạm quan sát được.
Qua đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu cũng kêu gọi.
Ai là nạn nhân của những vụ cướp giật tài sản với thủ đoạn như trên?
Hãy đến cơ quan công an trình báo để hỗ trợ lực lượng công an trong công tác điều tra xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.